Bỏng này. Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn đến với một sáng tác mới của nhạc sĩ Đoàn Nguyên Hiếu.
Mang tựa đề Tự hào người lính đi đầu qua sự thể hiện của cặp song ca Thu Thủy, Ngọc Linh.
Những cái hình ảnh về những đồng đội tôi, những người lính biên phòng ở trên biên cương, ăn gió nằm sương.
Những lán trại đêm mưa để chặn những cái đường mòn lối mở, ngăn chặn cái dịch bệnh nó lan tràn về.
Cũng như là những cái hình ảnh về những bác sĩ quân y.
Cùng với lại các lực lượng y tế, các lực lượng khác là đang ngày đêm gồng mình lên.
Để chữa bệnh cho nhân dân cũng như là bảo toàn cho cái sức khỏe của nhân dân.
Đã làm gây cho chúng tôi rất là nhiều cái sự xúc động.
Và là một người nhạc sĩ, một người lính thì tôi nghĩ rằng sẽ phải viết một cái gì đó.
Ít nhất là để chung tay.
Cũng như là cổ vũ cho đồng đội mình, những người lính và những người bác sĩ trên tuyến đầu phòng chống dịch Covid.
Đang loay hoay để tìm cái ý tưởng để xây dựng cái hình tượng của tác phẩm.
Thì tôi cũng có gặp anh Phùng Việt Anh, là con trai của nhà giáo, nhà thơ Phùng Việt Hùng.
Thì chỉ trong vòng khoảng 2 ngày sau thì cái bài thơ đó đã có trong tay tôi.
Và khi đọc bài thơ đó thì.
Trong tôi nó trào dâng và tôi nghĩ rằng là đây chính là cái điều mà mình đang cần, mình đang tìm kiếm đây.
Cái hình tượng rất là quan trọng.
Hình tượng đó là nó thể hiện ngay ở cái tiêu đề của bài thơ.
Đó là Người lính đi đầu. Tháng ba về đầy trời rực đỏ mộc miên, là khi đàn em tiêu tít tới trường. Nắng xuân về nồng.